Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông cho biết Nguyễn Văn Minh, tạm trú tại xã Đắk Ru, huyện Đắk R'lấp, đối tượng liên quan đến vụ giết người làm 2 người chết, 1 người bị thương trên địa bàn huyện Đắk R'lấp, vẫn đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước dưới sự giám sát của lực lượng công an tỉnh Đắk Nông.
Vào rạng sáng ngày 30 tháng 6, Phan Duy Toàn, chú cùng địa phương và có mối quan hệ tình cảm với một cô gái. Khi nhìn thấy Minh đang chở cô gái, Toàn gọi điện thoại cho cô gái nhưng không được. Do ghen tuông nên Toàn đã dùng dao nhọn đâm chết cô gái này rồi tiếp tục xô xát với Minh. Trong khi xô xát, Toàn bị chết, Minh bị thương nặng và được đưa đi bệnh viện cấp cứu. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.